Để giải quyết các vướng mắc nhằm sớm đưa dự án đường sắt Cát Linh Hà Đông vào vận hành.
Thành ủy Hà Nội và Ban cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải đã thống nhất thành lập tổ công tác xây dựng kế hoạch thực hiện những nhiệm vụ cuối cùng của dự án.
Để giải quyết các vấn đề vướng mắc nhằm sớm đưa dự án vào vận hành, góp phần hạn chế ùn tắc, giảm tải tai nạn giao thông.
Phục vụ tốt hơn nhu cầu đi lại của nhân dân trên địa bàn thủ đô.
Thành ủy Hà Nội và Ban cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải thống nhất thành lập tổ công tác xây dựng kế hoạch thực hiện những nhiệm vụ cuối cùng của dự án.
Tổ công tác có nhiệm vụ xây dựng kế hoạch rà soát, xem xét, đưa ra giải pháp tháo gỡ toàn bộ các vấn đề còn vướng mắc.
Chưa thống nhất như nêu trên giữa chủ đầu tư và tổng thầu của dự án theo quy định của pháp luật hiện hành.
Đề xuất Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ xem xét giải quyết, thống nhất thông tin khi thực hiện đàm phán với nhà thầu.
Gồm công tác xây dựng 5 trên 5 công trình thành phần đã vận hành thử kỹ thuật một số chuyên ngành thiết bị từ cuối tháng 9 năm 2018 đến tháng 3 năm 2019.
Hiện đang hoàn thành hồ sơ hoàn công và khắc phục các tồn tại khuyết điểm, tiến hành các thử nghiệm đánh giá an toàn hệ thống.